Tại Khánh Hòa, tính từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh đã xảy ra 14 vụ cháy rừng với tổng diện tích rừng bị cháy là hơn 146.000 ha.
Hiện nay do thời tiết đang vào cao điểm nắng nóng, khô hạn kéo dài nên nhiều diện tích rừng trên địa bàn tỉnh phải đối mặt với nguy cơ cháy rất cao, có nơi được cảnh báo cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Thời tiết nắng nóng kéo dài đã làm nền nhiệt độ tăng cao, kéo theo nhiều cánh rừng chịu cảnh khô cháy.
Các hoạt động đốt nương rẫy của người dân vẫn còn diễn ra lén lút, kéo theo nguy cơ cháy rừng lan rộng.
Gần đây nhất vào giữa tháng 5 năm 2020 là vụ cháy gần 100 hectare rừng trồng thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ phía Bắc, thiệt hại hơn 1,6 tỷ đồng. Trong thời gian qua.
Tiết là gió lớn cho nên là chúng tôi không có khống chế được, cho nên đã xảy ra cái vụ cháy rừng ngày 13 tháng 5 vừa rồi. Theo lãnh đạo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Khánh Hòa, để xảy ra cháy lan trên diện rộng là do lực lượng tại chỗ của chủ rừng quá mỏng, còn phân tán nhiều nơi, nên khi có xảy ra cháy, huy động ngay lực lượng là rất khó khăn, cộng thêm việc thi công các ranh cản lửa chưa đồng bộ, không hợp lý về thời gian, dẫn đến chưa hiệu quả trong việc chống cháy lan.
Khi để xây dựng các cái phương án mà làm các đường ranh cản lũ là chúng tôi kiến nghị là các cấp các ngành bố trí nguồn vốn.
Cho các chủ rừng là phải sớm, sớm trước mùa cháy. Hiện tại có một số trường hợp là thi công ranh cản lửa, cấp vốn thanh ranh cản lửa là ngay trong mùa cháy. Do vậy cái tác dụng mà ngăn chặn các đám cháy lớn bằng cái ranh cản lửa là chúng ta thấy chưa là kịp thời.
Hiện nay toàn tỉnh Khánh Hòa có khoảng 60.000 ha rừng dễ cháy. Trước tình hình này, Chi cục Kiểm lâm Khánh Hòa yêu cầu các chủ rừng phối hợp với các đơn vị liên quan xác định cụ thể các khu vực trọng điểm có nguy cơ cháy cao.
Bảo đảm trực 24/24 canh phòng kiểm soát chặt chẽ, một mặt vừa có thể tuần tra kiểm soát hoạt động của người dân ra vào rừng, nhất là tại các khu vực rừng giáp ranh, địa hình hiểm trở, mặt khác có thể kịp thời phát hiện các đám cháy nhỏ, kịp thời dập tắt, tránh để lan rộng gây thiệt hại lớn.